Hôm qua mùng 6 tháng 7, Công an thành phố Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nông Văn Nam.
Trú tại số nhà 9/9 đường Bắc Sơn, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tháng 6, tổ tuần tra đội cảnh sát giao thông công an thành phố Lạng Sơn trong lúc tuần tra kiểm soát tại khu vực đường Lê Lợi, phường Vĩnh Trại.

Công an thành phố đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.